Thưa quý vị, trong gian khó của những ngày đại dịch hoành hành.
Người dân tại thành phố Đà Nẵng như được tiếp thêm động lực từ sự chia sẻ.
Giúp đỡ của các chiến sĩ công an, đặc biệt là các chiến sĩ công an khu vực.
Hơn cả là bằng tấm lòng yêu thương và sự cảm thông với hoàn cảnh của nhân dân.
Các anh đã phát huy được vai trò và trách nhiệm của mình.
Thông qua cách làm hay và việc làm ý nghĩa.
Nhiều gia đình hoàn cảnh khó khăn đã được giúp đỡ.
Nhận thấy đời sống người dân trên địa bàn phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Vẫn còn nhiều thiếu thốn, chật vật, nhất là nguồn cung lương thực thực phẩm.
Thông qua mô hình phủ xanh vùng vàng của công an phường.
Đại úy Hứa Đại Tin đã nhanh chóng kết nối với các vựa rau xanh, kịp thời hỗ trợ nhân dân.
Giữa lúc thành phố vẫn đang hạn chế các hoạt động giao thương, buôn bán.
Với vai trò cảnh sát khu vực, Đại úy Tin đã phát huy vai trò trách nhiệm bằng việc làm thiết thực.
Chương trình 30 cái container tại 30 điểm chợ do công an thành phố tổ chức.
Đến thời điểm này là đã được bàn giao. Tuy nhiên, với vai trò là người chiến sĩ công an nhân dân.
Vẫn vừa tham gia phòng chống dịch, vừa đảm bảo đời sống của nhân dân.
Nhận thấy cái việc cái nguồn rau sạch mà để cung cấp cho bà con nhân dân ở tại địa bàn quản lý rất là hạn chế.
Cho nên là đã kết nối để thu mua lại của bà con ở Hòa Phong.
Về phân phát lại cho.

Hiện tốt của quyết định 2905 của Ủy ban nhân dân thành phố. Vốn được triển khai theo khu vực tổ dân phố, đến nay mô hình lấy xanh phủ vàng được nhân rộng trên phạm vi toàn phường.
Vừa giải quyết đầu ra nông sản cho người nông dân, vừa đáp ứng nhu cầu bức thiết cho người dân.
Mô hình rau xanh này thì thực ra là bây giờ là mới ở phường An Khê Tây là cái mô hình đầu tiên để mà cung cấp nguồn rau xanh, rau sạch cho bà con.
Và trong đó thì cảnh sát khu vực của chị là anh Hứa Đại Sinh.
Từ những cái bước đầu là đợt dịch thì anh đã hỗ trợ nguồn rau xanh cho tới khu vực của anh, đó là khu vực 4 và đặc biệt là tổ 48.
Và bây giờ mô hình này đã được nhân lên trên toàn phường.
Thì chị thấy là chị rất cảm ơn và người dân ở đây thì cũng rất là trân trọng và cảm ơn, thực sự cảm ơn cho các chiến sĩ công an.
Có mặt lúc dân khó, giúp đỡ khi dân cần, người chiến sĩ cảnh sát khu vực luôn gần dân, bám cơ sở và chăm lo đời sống của nhân dân.
Không chỉ riêng đại úy Tin mà đối với thượng úy Chiến cũng như vậy.